Thành phố Hồ Chí Minh với các chương trình định hướng cho sản phẩm công nghệ cao, tạo cú hích cho sản phẩm Việt giành thị phần quốc tế. Bây giờ là nội dung chi tiết.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện các sở ngành mới đây đã có buổi làm việc với Ban quản lý khu công nghệ cao thành phố.
Tại đây, Ban quản lý khu công nghệ cao trình bày những thách thức, đồng thời kiến nghị thành phố tiếp tục tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, tiềm lực cho phát triển khoa học và công nghệ của thành phố.
Trong đó, khẩn trương đầu tư xây dựng công viên khoa học công nghệ và các công trình giao thông kết nối nhằm tạo môi trường tốt cho hoạt động nghiên cứu phát triển, đào tạo chuyển giao công nghệ, ươm tạo doanh nghiệp công nghệ cao và khởi nghiệp. Hành lang pháp lý cho quỹ đầu tư mạo hiểm phát triển công nghệ, sản phẩm mới, dịch vụ công nghệ cao.
Đồng chí Bí thư Thành ủy đã đánh giá cao kết quả của Ban quản lý khu công nghệ cao trong 15 năm qua, đồng thời thống nhất với các kiến nghị và đã chỉ đạo các sở ngành liên quan nhanh chóng triển khai với những mục tiêu cụ thể như triển khai công viên khoa học và công nghệ, thực hiện đề án liên kết giữa khu công nghệ cao với Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, vân vân.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đến thăm và làm việc với công ty Minh Nguyên và thăm dự án Sài Gòn Silicon City.
Tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận những nỗ lực đầu tư của hai công ty và lắng nghe những nguyện vọng đề xuất của các đơn vị.
Phường 7, quận 3 hiện có 8 tổ công tác duy trì trật tự đô thị, mỗi tổ công tác gồm 9 thành viên, phụ trách hai tuyến đường trên địa bàn phường. Với nhiệm vụ tuyên truyền vận động, đồng thời giám sát kiểm tra các hộ kinh doanh buôn bán không tái lấn chiếm lòng lề đường, dành vỉa hè cho người đi bộ.
Ngoài ra còn thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, văn minh đô thị.
Hoạt động của các tổ công tác đã tạo hiệu ứng lan tỏa tại nhiều địa bàn, khu dân cư, trong đó đề cao vai trò hạt nhân nòng cốt của các tổ công tác trong việc vận động quần chúng.
Thành công của mô hình dân vận khéo này chính bởi cấp ủy nơi đây đã chọn nội dung phù hợp, khéo khơi dậy đúng lúc và lắng nghe ý kiến của nhân dân, phát huy tối đa vai trò của ban vận động khu phố.
Hiện thành phố cũng đang đẩy mạnh thực hiện nghị quyết số 25 NQ/TW về tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong tình hình mới.
Theo đó, đẩy mạnh tuyên truyền, giới thiệu các điển hình, kinh nghiệm, cách làm hay trong công tác dân vận, gắn phong trào thi đua dân vận khéo vào việc học tập tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Ngày 25 tháng 9 vừa qua, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Đã tổ chức ngày hội tuyển dụng việc làm năm 2017. Đây là dịp để các sinh viên vừa tốt nghiệp tại các trường đại học, cao đẳng tìm việc sau khi tốt nghiệp.
Ngày hội đã thu hút hơn 10.000 lượt sinh viên tham gia tìm kiếm việc làm ngay sau khi tốt nghiệp.
Trong đó có nhiều lĩnh vực được tuyển dụng như công nghệ thông tin, cơ khí, điện tử, môi trường, xây dựng, kinh tế, tài chính, ngân hàng, nhà hàng khách sạn, thời trang, hàng hải.
Ngày hội có sự tham gia của 60 doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh, tuyển dụng 5.000 vị trí việc làm. Các
Tuyển dụng diễn ra với nhiều hình thức như nộp hồ sơ trực tuyến, phỏng vấn trực tiếp ngay sau khi nộp hồ sơ.
Hiện trên địa bàn thành phố có gần 2.000 khu dân cư và gần 28.000 cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy theo Nghị định 79 của Chính phủ.
Qua phân loại đánh giá có gần 11.000 cơ sở nguy hiểm về cháy nổ, không đủ điều kiện về khoảng cách an toàn phòng cháy chữa cháy.
Giải pháp ngăn cháy, lối thoát nạn, giao thông phục vụ chữa cháy, hệ thống kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy.
Từ năm 2006 đến nay, trên địa bàn thành phố xảy ra hơn 2.600 vụ cháy nổ, làm chết hơn 130 người, ước tính thành tiền hàng ngàn tỷ đồng.
Hiện Ban pháp chế Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đang lấy ý kiến góp ý đối với dự thảo nghị quyết triển khai thực hiện điều 63A về xử lý cơ sở không đảm bảo yêu cầu về phòng cháy và chữa cháy.
Được đưa vào sử dụng trước khi luật phòng cháy chữa cháy số 27 có hiệu lực.
Theo điều 63A quy định, đối với kho chứa và công trình chế biến sản phẩm dầu mỏ, khí đốt, hóa chất nguy hiểm, cháy nổ ở khu dân cư, nơi đông người phải có phương án di chuyển, bảo đảm khoảng cách an toàn.
Thưa quý vị, nhằm hỗ trợ các sản phẩm nghiên cứu và triển khai chuyển sang giai đoạn sản xuất quy mô công nghiệp.
Triển khai chương trình thí điểm hỗ trợ thương mại hóa các sản phẩm từ công nghệ cao trong hoạt động nghiên cứu và triển khai tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn.
Với kỳ vọng các sản phẩm này sẽ trở thành sản phẩm chủ lực, sản phẩm công nghiệp công nghệ cao, đóng góp vào kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Mời quý vị cùng theo dõi một phóng sự ngay sau đây.
Trung tâm Nghiên cứu Triển khai Khu Công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh mới đây vừa ra mắt.
Sản phẩm ứng dụng công nghệ Nano Lycopene vào viên uống chống nắng Bio Suncare.
Đây là sự kết hợp các hoạt chất Polydium leucotomos được trích xuất từ cây dương xỉ, nano curcumin từ củ nghệ, vitamin E và nano lycopene được trích ly từ cây gấc.
Sản phẩm này thuộc dự án khoa học và công nghệ thí điểm hỗ trợ thương mại hóa các sản phẩm từ công nghệ cao trong hoạt động nghiên cứu và phát triển tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn.
2017-2018. Các cái sản phẩm công nghệ cao của Việt Nam á, thì là cũng học được từ nhiều các cái kinh nghiệm từ thế giới, nhưng mà với các cái điều kiện cụ thể của Việt Nam thì các nhóm nghiên cứu phải phát triển sao cho phù hợp.
Ví dụ chẳng hạn như là công nghệ về nano lycopene hay là các cái nano thảo dược á, thì thế giới cũng đã phát triển nhiều, nhưng mà trích ly từ gốc thì là ở Việt Nam hiện tại vẫn chưa có ai nhóm nào làm.
Thì nhóm em cũng mạnh dạn.
Tiếp thu các công nghệ thế giới và phát triển sân thử là thế nào thì nó cũng có những thành công ban đầu.
Thì hy vọng với sự đầu tư của các cái dự án hỗ trợ thương mại hóa thì nó sẽ tốt hơn.
Tính đến nay, số lượng doanh nghiệp Việt Nam hoạt động trong khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh nhiều hơn so với các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Trong 115 dự án đang triển khai.
Có hơn 60% dự án của các doanh nghiệp Việt.
Song xét về vốn đầu tư thì doanh nghiệp Việt chỉ chiếm 15% tổng vốn đầu tư tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Và giá trị sản xuất mang lại cũng thấp hơn, tương đương 10% tổng giá trị.
Điều đó cho thấy vốn đầu tư không phải là thế mạnh của doanh nghiệp Việt.
Không chỉ thế, doanh nghiệp Việt cũng gặp thách thức về công nghệ và thiếu nhân lực có chuyên môn, trình độ cao.
Bởi vậy, việc thực hiện chương trình hỗ trợ thương mại hóa các sản phẩm.
Từ công nghệ cao là hết sức cần thiết để tiếp tục nâng cao giá trị doanh nghiệp và sản phẩm Việt.
Sau nhiều vòng sơ tuyển, đã có 7 sản phẩm thuộc các lĩnh vực công nghệ sinh học, công nghệ nano, công nghệ bán dẫn.
Và công nghệ cơ điện tử, tự động hóa được chọn để hỗ trợ phát triển sản phẩm tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh. Với tổng vốn hỗ trợ từ ngân sách là 20 tỷ đồng, chương trình nhằm hỗ trợ phát triển các sản phẩm nghiên cứu.
Trong nước, tăng tỷ lệ các đề tài, dự án sử dụng ngân sách nhà nước ứng dụng vào thực tiễn và được thương mại hóa hàng năm.
Thúc đẩy các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp thương mại hóa các sản phẩm công nghệ cao.
Các hoạt động đổi mới sáng tạo nhằm nâng cao hiệu quả, năng suất.
Chất lượng hoạt động của các đơn vị ở cơ sở.
Thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh, nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế về khoa học và công nghệ nhằm nâng cao khả năng tiếp nhận.
Chuyển giao công nghệ, từng bước tham gia vào quá trình nghiên cứu khoa học.
Phát triển công nghệ của thế giới, góp phần vào việc phát triển tiềm lực khoa học và công nghệ của thành phố. Thành phố thì từ trước đến giờ thì cũng vẫn luôn quan tâm và chúng tôi vẫn rất mong sẽ được tiếp tục quan tâm và hỗ trợ về mặt kinh phí cũng như đào tạo.
Các bạn trẻ để các bạn ấy được trang bị cái hành trang kiến thức đầy đủ để có thể đưa những cái nghiên cứu có tính ứng dụng thực tiễn để phát triển thêm những sản phẩm khác nữa. Thực sự là phải có cái sự giúp đỡ của doanh nghiệp thì các cái sản phẩm mới dễ dàng tiếp cận và xin được những cái giấy phép, giấy chứng nhận để đưa ra thị trường.
Thì tôi nghĩ là trung tâm đã làm tốt cái việc đó và trong tương lai thì chắc là sẽ tiếp tục phát huy cái đó.
Các sản phẩm công nghệ cao mà nói chung và nói riêng là cái thuốc có nguồn gốc sinh học.
Cực kỳ là quan trọng và nó là một cái kỷ nguyên mới cho ngành dược không những của Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Các thuốc công nghệ sinh học hiện tại của Việt Nam.
Hoàn toàn hiện tại là đang phải ngoại nhập và cái chi phí của thuốc công nghệ sinh học rất là cao, rất rất cao.
Thì Nanogen tập trung vào cái mảng nghiên cứu phát triển thuốc công nghệ sinh học.
Sẽ khi mà các sản phẩm của Nanogen ra đời sẽ làm giảm cái nhu cầu ngoại nhập.
Và sẽ là một cái thuốc phát triển trong nước, cạnh tranh được với thuốc ngoại nhập.
Nó làm giảm giá thành của thuốc ngoại nhập cũng như là tạo cái cơ hội cho những bệnh nhân nghèo.
Và bệnh nhân nghèo.
Được có cơ hội điều trị thuốc.
Và bác sĩ thì có những cái lựa chọn các dòng sản phẩm, nhiều dòng sản phẩm trong điều trị khám chữa bệnh.
Cái nhóm nghiên cứu luôn cố gắng để áp dụng các cái công nghệ mới.
Để có những cái sản phẩm mà có những đặc tính tốt hơn.
Nhưng mà các cái điều kiện phòng thí nghiệm hay gì thì đang còn hạn chế.
Các nhóm nghiên cứu hy vọng được đầu tư nhiều hơn về các cái hóa chất, thiết bị.
Cũng như là hỗ trợ trong.
Quá trình đưa sản phẩm ra thị trường.
Khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh cách đây 8 năm đã thu hút thành công tập đoàn Intel.
Khi tập đoàn Intel vào đầu tư tại khu công nghệ cao.
Chứng tỏ Việt Nam có một môi trường thuận lợi để phát triển ngành công nghiệp vi mạch bán dẫn.
Và trong tháng 7 vừa qua, lần đầu tiên các sản phẩm điện tử bán dẫn thương mại hóa.
Của khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh đã được giới thiệu.
Tại triển lãm công nghệ điện tử bán dẫn và năng lượng quốc tế.
Với sự tham gia của hơn 700 nhà sản xuất.
Và hơn 26.000 chuyên gia đến từ khắp nơi trên thế giới.
Được tổ chức tại thành phố San Francisco, bang California, Hoa Kỳ.
Được biết tại đây, rất nhiều đối tác quan tâm đến Việt Nam.
Để đầu tư vào ngành vi mạch bán dẫn tại Việt Nam.
Chúng tôi kỳ vọng rằng là sau cái đợt một này đó, với 7 cái dự án.
Thì trong tháng 9 này này, chúng tôi sẽ tiếp tục.
Xem xét để tuyển chọn khoảng ít nhất là 5 cái dự án sản phẩm nữa.
Cũng là có những cái sản phẩm mẫu ban đầu.
Qua kết quả nghiên cứu có cái tiềm năng.
Thì chúng tôi sẽ đề xuất với Ủy ban nhân dân thành phố.
Để tiếp tục cái đợt 2 của năm 2017.
Và cái chương trình này đó sẽ được triển khai trong.

Chúng tôi hy vọng rằng là.
Qua đó sẽ có những cái sản phẩm thương hiệu Việt Nam.
Là những cái sản phẩm công nghệ cao.
Tham gia vào cái thị trường, trước hết là thị trường trong nước.
Và sau đó là hướng đến xuất khẩu.
Trong buổi làm việc với khu công nghệ cao.
Thành phố Hồ Chí Minh ngày 20 tháng 9 mới đây.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân.
Đã đánh giá sự nỗ lực của Ban Quản lý Khu Công nghệ cao.
Trong suốt 15 năm hình thành và phát triển.
Đến nay, khu công nghệ cao đã thu hút thành công hơn 10 tập đoàn.
Công ty công nghệ hàng đầu của thế giới.
Đầu tư sản xuất sản phẩm công nghệ cao. Cả thành phố này là 9-10 triệu dân, rất nhiều tiềm lực khoa học công nghệ, nhưng thực chất về ở phía đông nó đang là cái trung tâm lớn nhất giữa nghiên cứu. Sớm cái này theo tinh thần là thành cái khu mà có cái đặc thù là nghiên cứu và giảng dạy khoa học ở đây. Và trong đó sẽ làm cụ thể là có hình thành thêm các khu công nghệ cao ở cái vùng này nữa không? Có.